Tại giải cờ vua nhanh và chớp nhoáng trẻ thế giới năm 2019 vừa kết thúc ở Salobrena của Tây Ban Nha.
Đội tuyển cờ vua trẻ Việt Nam đã thi đấu xuất sắc, giành ngôi nhất toàn đoàn với 4 huy chương vàng, 5 huy chương bạc và 2 huy chương đồng.
Ở giải đấu này, Nguyễn Thiên Ngân là cái tên đáng chú ý nhất khi giành được hai huy chương vàng cờ nhanh và cờ chớp ở lứa tuổi U14.
Với kết quả này, Việt Nam vượt qua chủ nhà Tây Ban Nha để giành ngôi nhất toàn đoàn tại giải.
Giải đấu có sự tham dự của 183 kỳ thủ đến từ 23 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Giải gồm hai nội dung cờ nhanh và cờ chớp nhoáng ở 6 nhóm, gồm U14, U16, U18, nam và nữ.